Để xử lý khối lượng rác thải khổng lồ phát sinh mỗi ngày.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã rầm rộ khởi công nhiều nhà máy đốt rác phát điện bằng công nghệ hiện đại.
Tuy nhiên qua nhiều năm vẫn chưa thể đi vào vận hành.
Việc xử lý rác lại quay về phương pháp cũ là chôn lấp.
Kéo theo nhiều hệ lụy ảnh hưởng đến đời sống dân sinh.
Năm 2019, tại khu xử lý chất thải rắn Tây Bắc thuộc huyện Củ Chi.
Hai dự án nhà máy đốt rác phát điện có vốn đầu tư hàng nghìn tỷ đồng.
Của công ty cổ phần Vietstar và công ty Tâm Sinh Nghĩa rầm rộ khởi công.
Công nghệ xử lý rác được quảng bá hiện đại, khép kín và thời gian thi công hoàn thành.
Trong năm 2020, giúp thành phố Hồ Chí Minh đạt mục tiêu chỉ còn 50% rác thải phải xử lý chôn lấp.
Tuy nhiên, đã 5 năm trôi qua, những kỳ vọng tốt đẹp về công nghệ xử lý rác hiện đại.
Chỉ động lại sự thất vọng.
Rác vẫn tập kết về nhưng được xử lý chủ yếu bằng phương pháp cũ là trôn lấp.
Hàng chục hộ dân sống cạnh khu xử lý rác lại ca thán về những hệ lụy do bãi rác lộ thiên gây ra.
nó thì cái nước thải để cho nó trồng cá mắm nó còn sống được đúng không

nhiều khi không dám lấy vô nước nó đen đưa vô lúa sống nó hơi
Mỗi ngày, thành phố Hồ Chí Minh phát sinh khoảng 10 tấn rác thải được chuyển về 4 đơn vị xử lý.
Trong đó, khu liên hợp xử lý chất thải rắn Tây Bắc đảm nhiệm xử lý khoảng 3.200 tấn một ngày.
Ứng dụng công nghệ đốt rác phát điện là giải pháp được các cấp lãnh đạo tp hcm ủng hộ.
Để xử lý khối lượng rác thải khổng lồ này.
Thế nhưng, suốt nhiều năm qua, mong muốn này vẫn chưa thành hiện thực.
Đợt rồi là tiếp xúc cử tri ở huyện về là dân ở trong Thái Mỹ cũng có đề nghị là làm lò đốt cho sớm.
Tại có khởi công rồi mà không làm lâu quá.
Công nghệ xử lý rác hiện đại được đầu tư hàng nghìn tỷ đồng vẫn ở tương lai.
Còn thực tại, rác thải hàng ngày vẫn đổ về nơi tập kết.
Và hàng trăm hộ dân tại huyện Củ Chi.
Tiếp tục khốn khổ với môi trường sống ngày càng bị ô nhiễm.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà.
Chủ trì cuộc họp với Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành liên quan.
Về đề án chủ trương đầu tư đường sắt cao tốc trục Bắc Nam.
Bộ Giao thông Vận tải đã xây dựng 3 kịch bản phương án về đầu tư đường sắt tốc độ cao trục Bắc Nam.
Tại đề án chủ trương đầu tư đường sắt tốc độ cao trục Bắc Nam.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất ba phương án, gồm: một là xây mới tuyến đường sắt đôi khổ 1.435 mm, tốc độ 350 km một giờ.
Khai thác riêng tàu khách và nâng cấp tuyến đường sắt Bắc Nam hiện hữu để vận tải hàng hóa.
Là xây mới tuyến đường sắt đôi khổ 1.435 mm, tốc độ 250 km một giờ, kết hợp cả tàu hàng và tàu khách.
Là xây mới tuyến đường sắt đôi khổ 1.435 mm, tốc độ 350 km một giờ.
Khai thác tàu khách và có thể vận tải hàng.

năm là xây mới tuyến đường sắt đôi khổ một nghìn bốn trăm ba mươi năm mm tốc độ ba trăm năm mươi km một giờ kết hợp cả tàu hàng và tàu khách